Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết sau khi công bố dự thảo phương án thi Trung học phổ thông quốc gia.
Giai đoạn 2021-2025 về việc tổ chức thi trên máy tính.
Bộ đã nhận được nhiều ý kiến đồng thuận và những góp ý nhằm hoàn thiện phương án.
Bộ Giáo dục và Đào tạo tiếp tục tổ chức lấy ý kiến của các chuyên gia, nhà khoa học.
Nhà giáo và các tầng lớp nhân dân để hoàn thiện phương án tổ chức thi phù hợp.
Dự kiến tháng 7 năm 2020, Bộ sẽ công bố phương án thi Trung học phổ thông quốc gia trên máy tính.
Để bắt đầu áp dụng từ năm 2021.
Theo dự thảo, kỳ thi giai đoạn 2021-2025 sẽ được tổ chức thi trên máy tính.
Thí sinh có thể tham gia dự thi một số đợt trong năm tại các địa điểm của các tổ chức khảo thí độc lập.
Đáp ứng theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Kết quả của đợt thi nào cao nhất sẽ được lựa chọn sử dụng để xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và có thể được các cơ sở giáo dục đại học, giáo dục nghề nghiệp tham khảo, sử dụng để tuyển sinh.